Hôm nay thì mưa dông sẽ xảy ra trên diện rộng, trọng tâm mưa to là ở Hòa Bình, Vĩnh Phúc và Hà Nội. Mưa xuất hiện sau những ngày nắng nóng nên cũng sẽ xuất hiện thời tiết cực đoan như là mưa đá, dông lốc, sấm sét.
Dự báo nhiệt độ tại Hà Nội và các tỉnh thành phía Bắc thì không quá 33 độ C.
Vâng, chúng tôi cũng xin được lưu ý là nếu gặp thời tiết cực đoan, đặc biệt là sấm sét thì quý vị không nên ở ngoài trời.
Hay là trú dưới gốc cây xanh gần đường dây của tàu hỏa, không nghe điện thoại.
Và cần tìm những nơi kiên cố để tránh trú để nhằm đảm bảo an toàn cho bản thân.
Vâng, đó là những cái thông tin thời tiết nổi bật cùng những cái lưu ý.
Còn ngay bây giờ xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức thời sự đầu tiên trong ngày.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định cách ly xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng đối với huyện Lạng Giang và huyện Lục Nam từ 0 giờ ngày hôm nay 17 tháng 5.
Quyết định trên được Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đưa ra vào chiều ngày 16 tháng 5.
Theo quyết định này, huyện Lạng Giang với hơn 195.000 người.
Và huyện Lục Nam với dân số gần 226.000 người sẽ giãn cách theo nguyên tắc cách ly gia đình với gia đình.
Thôn với thôn, xã với xã, thị trấn với thị trấn.
Người dân được yêu cầu chỉ ra khỏi nhà khi thật cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men cấp cứu và các trường hợp khẩn cấp khác.
Đồng thời, người dân cần giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi tiếp xúc, không được tập trung quá hai người tại nơi công cộng.
Các hoạt động vận chuyển hành khách công cộng trên địa bàn huyện Việt Yên phải tạm dừng.
Trừ các trường hợp có lý do công vụ, xe đưa đón công nhân, chuyên gia, người cách ly, xe chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất, hàng hóa.
Theo quyết định giãn cách xã hội, hoạt động của phương tiện cá nhân cũng bị hạn chế.
Trong đợt bùng phát dịch COVID-19 lần thứ ba thì nhờ có sự ủng hộ rất lớn và của Trung ương và các tỉnh bạn.
Hải Dương đã không chế và đẩy lùi dịch bệnh.
Đợt dịch thứ tư này xảy ra ở nhiều địa phương và có diễn biến vô cùng phức tạp.
Dựa trên năng lực kinh nghiệm vừa qua, Hải Dương đã sẵn sàng hỗ trợ và chi viện các tỉnh bạn phòng chống dịch covid mười chín.
Trên tinh thần sung kích tình nguyện, vào chiều nay, Trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương đã tổ chức lễ xuất quân.
Đưa cán bộ, giảng viên và sinh viên sang hỗ trợ hai tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh.
Thực hiện nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai phòng chống dịch covid.
Đang là một sinh viên y và cũng muốn là góp một phần sức trẻ của mình để đẩy lùi dịch bệnh.
Thì em cảm thấy mình rất là tự tin và em sẽ cố gắng để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Và khi nào hết dịch thì chúng em sẽ lại tiếp tục quay trở về học tập.
Ngay sau lễ xuất quân, hai đoàn tình nguyện của trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương gồm 267 cán bộ.
Giảng viên và sinh viên đã lên đường đến Bắc Giang và Bắc Ninh.
Trong đó đoàn tri viện cho tỉnh Bắc Giang gồm 3 giảng viên và 212 sinh viên các lớp xét nghiệm, điều dưỡng và y khoa.
Đoàn hỗ trợ cho tỉnh Bắc Ninh gồm 2 giảng viên và 50 sinh viên xét nghiệm.
Với một cái tinh thần trách nhiệm tương thân tương ái, Hải Dương sẵn sàng hỗ trợ để giúp đỡ các tỉnh trong việc phòng chống dịch.
Trên cơ sở khả năng năng lực của Hải Dương có như là xét nghiệm thì với kinh nghiệm trong cái công tác phòng chống dịch như vừa qua thì chúng tôi sẵn sàng. Đấy.
Còn đối với Hải Dương thì chúng tôi luôn luôn xác định là luôn luôn chủ động.

Chiều nay, Bệnh viện Dã chiến số 2 tỉnh Hải Dương đã tổ chức đón 150 bệnh nhân và 150 người và bệnh nhân từ bệnh viện K về điều trị, theo dõi sức khỏe và cách ly tại đây.
Những trường hợp bệnh nhân đã được chuyển đều là những người thuộc F1 đang điều trị ung thư và đã có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Sau khi mà sẽ tiếp nhận cái số người bệnh ở bệnh viện K thì đi cùng với đoàn bệnh nhân của bệnh viện K thì sẽ có một kíp bác sĩ và điều dưỡng của bệnh viện K.
Và nhà trường, bệnh viện trường thì cũng sẽ phối cùng hỗ trợ.
Các cái kíp bác sĩ và điều dưỡng để tiếp tục thực hiện cái liệu trình điều trị của bệnh nhân bệnh viện K, cũng như là theo dõi, giám sát cái sức khỏe để làm sao điều trị cho bệnh nhân được an toàn nhất.
Trong đợt dịch thứ ba bùng phát tại tỉnh Hải Dương đầu năm nay, Bệnh viện Dã chiến số 2, Trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương đã thu dung điều trị cho 376 bệnh nhân COVID-19.
Không có trường hợp nào tử vong và cũng không để tình trạng lây nhiễm chéo cho người bệnh, nhân viên y tế. Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố 3 bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phùng Minh Tuấn sinh năm 1993, Đỗ Thành Đạt sinh năm 1994, Đặng Quốc Bình sinh năm 1996, cùng trú tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Quyết liệt các phương án chống dịch COVID-19. Trên tinh thần 4 tại chỗ, lãnh đạo Bộ Y tế đề nghị Bắc Giang giải phóng ngay bệnh nhân thường ở 2 hoặc 3 bệnh viện đưa về cơ sở khác để lấy toàn bộ bệnh viện đó làm nơi tập trung điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh chỉ nhận bệnh nhân COVID-19 có diễn biến nặng với sự hỗ trợ chuyên môn của các chuyên gia từ trung ương.
Khảo sát nhà thi đấu thể thao tỉnh Bắc Giang, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đề nghị Cục Quản lý Khám chữa bệnh chỉ đạo Bệnh viện Bạch Mai và một số đơn vị thiết lập bệnh viện dã chiến với công suất từ 700 đến 800 giường.
Thông tin tiếp theo được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet cho biết, Bộ Y tế yêu cầu các tỉnh đang có ca mắc COVID-19 tại điểm bầu cử phải bố trí khu vực cách ly tạm thời cho người nghi nhiễm.

Để đảm bảo công tác y tế phục vụ bầu cử.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành phố triển khai nghiêm túc theo kế hoạch 538 đã ban hành.
Đồng thời tổ chức giả soát và thường xuyên cập nhật dự báo tình hình dịch của địa phương.
Bổ sung các phương án giải pháp phù hợp, chuẩn bị sẵn sàng kịp thời ứng phó với các tình huống phòng chống dịch COVID-19 phục vụ bầu cử.
Trong quá trình triển khai bầu cử, cần bổ sung phương án kế hoạch bầu cử cho cử tri đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch, đang cách ly và đang điều trị bệnh.

Để thuận lợi trong tổ chức quản lý và truy vết nếu có trường hợp nghi nhiễm hoặc nhiễm sars cov hai.
Đặc biệt lưu ý luôn đảm bảo giãn cách và tuân thủ 5K tại khu vực tổ chức bầu cử, không để những người có biểu hiện ho sốt hoặc nghi nhiễm hoặc nhiễm SARS-CoV-2 tham gia tổ bầu cử và hoạt động bầu cử.
Còn trên báo Công an Nhân dân Online đăng tải thông tin vào ngày 16 tháng 5, Bộ Công an cho biết đang điều tra xác minh thông tin liên quan đến vụ việc hàng ngàn chứng minh nhân dân.
Bị giao bán trên mạng internet.
Theo đó, trên một diễn đàn chuyên mua bán dữ liệu của hacker đã có 17 ghi dữ liệu gồm ảnh chụp chứng minh nhân dân kèm địa chỉ, số điện thoại và email.
Trong đó riêng một tệp tin dung lượng 1,4 GB chứa thông tin của 3,6 nghìn người được giao bán với giá 9.000 usd.
Các hình ảnh trên mạng cho thấy đều là chứng minh nhân dân mạng dạng cũ chứ không phải căn cước công dân mới.
Tuy nhiên, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao khẳng định đây là chiêu trò không mới của tội phạm đã từng bị đơn vị phối hợp cùng lực lượng chức năng xác minh làm rõ.
Còn trên báo Kinh tế Đô thị sáng ngày hôm nay thì có đăng tải bài viết với nhan đề Ngăn chặn sàn tài chính ma dễ mà khó.
Liên tục các sàn giao dịch ngoại hối vàng tiền ảo, còn gọi là sàn tài chính ma, bị sập trong thời gian qua.
Dù vậy, những sàn giao dịch kiểu trên vẫn liên tục được cho ra đời, cái này mất lại xuất hiện cái khác một cách nhanh chóng.
Gần đây, nhiều nhà đầu tư cho biết qua Facebook họ liên tiếp nhận được lời mời tham gia sàn giao dịch Rickmark.
Theo quảng cáo, đây là một dự án từ Anh Quốc với 7 gói đầu tư, gói thấp nhất là 20 đô la Mỹ và cao nhất là 5.000 đô la Mỹ, lợi nhuận là 1,5% một ngày và 30% một tháng.
Cách thức đầu tư vô cùng đơn giản.
Chỉ cần sử dụng tiền đồng mua một loại đồng tiền ảo nạp vào tài khoản của công ty này, sau đó ngồi nhận lãi mỗi ngày.
Và theo các chuyên gia cho rằng, các mô hình lừa đảo tài chính hình thức Ponzi không hề mới cũng không khó nhận ra.
Thế nhưng vẫn có thể dễ dàng lừa người dùng.
Do sức hấp dẫn quá lớn về lợi nhuận và mô hình cũ này vẫn khiến rất nhiều nhà đầu tư sập bẫy.
Thậm chí là có người sau khi bị lừa đảo lại tiếp tục gia nhập vào các sàn khác để mong gỡ gạc.
Để lấy lại được vốn ban đầu và được hưởng lợi nhuận.
Thì người tham gia phải tích cực tìm kiếm lôi kéo thêm những người mới trở thành thành viên cấp dưới để đóng tiền cho họ.
Bản chất vẫn là lấy tiền của người sau trả cho người trước.
Từ đó dẫn đến tình trạng các sàn lừa đảo xuất hiện ngày càng nhiều và dễ dàng đánh bẫy các nạn nhân.
Và tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các thông tin đáng chú ý khác đến từ.
Cảm ơn biên tập viên Thu Trang.
Đà Duy rất vui được gặp lại tất cả quý vị khán giả trong Sáng Phương Nam.
Bản tin mở đầu với tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, tối 16 tháng 5, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Hung thủ đâm chết chủ nhà trong cuộc nhậu xảy ra tại thôn Đá Mài 2, xã Tân Xuân, huyện Hàm Tân đã bị bắt giữ.
Đối tượng là Lê Nguyễn Thành Tiến, 33 tuổi, người địa phương.
Trong chiều ngày 15 tháng 5, ông Nguyễn Phước Toàn, 41 tuổi, trú tại thôn Đá Mày 2, xã Tân Xuân, huyện Hàm Tân, tổ chức tiệc nhậu mời nhóm thợ hồ làm việc cho mình.
Trong lúc nhậu giữa Lê Nguyễn Thành Tiến và một thợ hồ khác xảy ra mâu thuẫn tranh cãi.
Lúc này ông Toàn đã đứng ra can ngăn nhưng bất thành.
Trong lúc nóng giận, Tiến đã dùng hung khí đâm vào ngực ông Toàn. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau khi gây án, Tiến đã lên xe máy tẩu thoát.
Công an tỉnh Bình Thuận đã có mặt phối hợp cùng công an huyện Hàm Tân khám nghiệm hiện trường truy xét nghi can.
Đến chiều ngày 16 tháng 5, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Lê Nguyễn Thành Tiến và đưa về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để điều tra.
Được biết Tiến đã từng có 3 tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Khuya 16 tháng 5, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đã tiến hành điều tra vụ án mạng xảy ra tại một quán ăn trên đường NB7, khu Mỹ Phước 2, phường Thới Hòa.
Nạn nhân trong vụ án đã bị đâm bất ngờ và sau đó tử vong tại chỗ.
Giờ ngày 16 tháng 5, một người đàn ông khoảng 40 tuổi đang ăn uống ở quán bia hơi tại địa chỉ trên thì có hai người đi xe máy xông vào.
Một đối tượng cầm dao đâm vào lưng khiến người đàn ông gục ngã tử vong tại chỗ.
Hai đối tượng gây án lên xe tẩu thoát khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, công an thị xã Bến Cát cùng các đơn vị nghiệp vụ có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng, đồng thời trích xuất camera quanh khu vực để truy tìm nghi can.
Hiện nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng đang được tiếp tục điều tra.
Công an huyện Vị Thủy của tỉnh Hậu Giang vừa bàn giao đối tượng truy nã Nguyễn Văn Bảo sinh năm 1999 cho công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng bị bắt về hành vi trộm cắp tài sản, sau đó bỏ trốn trong thời gian tại ngoại.
Vào tháng 11 năm 2020, đối tượng Nguyễn Văn Bảo có quen với một người tên Tý từ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó cả hai bị công an quận Bình Tân bắt về hành vi trộm cắp tài sản.
Làm việc với cơ quan công an, Bảo thừa nhận hành vi vi phạm và được cho tại ngoại để tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc.
Tuy nhiên trong quá trình tại ngoại, Bạo đã bỏ trốn khỏi địa phương và lên tỉnh Bình Dương sinh sống.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 7 tháng 5 năm 2021, Công an huyện Vị Thủy kết hợp công an xã Vĩnh Thuận Tây đã bắt được Nguyễn Văn Bảo.
Khi Bảo đang ở nhà một người quen ở xã Vĩnh Thuận Tây, huyện Vị Thủy. Lực lượng công an đã hoàn tất các thủ tục bàn giao đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang bắt quả tang điểm đánh bài ăn thua bằng tiền tại một nhà dân ở ấp 2 xã Vĩnh Trung.
8 đối tượng đang sát phạt nhau trong lúc lực lượng ập vào kiểm tra.
Tại thời điểm bắt quả tang, lực lượng công an phát hiện có 10 đối tượng, trong đó có 8 đối tượng đang đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tang vật tạm giữ tại hai chiếu bạc gồm 21 bộ bài tứ sắc, trong đó có 4 bộ đã qua sử dụng.
Kiểm tra trên người các đối tượng và khu vực xung quanh, cơ quan công an còn tạm giữ hơn 41 triệu đồng và 8 điện thoại di động.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra, đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Phan Quốc Tiến, 28 tuổi, về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Rạng sáng ngày 26 tháng 1, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Tiến.
Đang tàn trữ một gói ma túy đá loại metafetamin tại ấp 3 xã Sông Ray.
Tại cơ quan công an, Tiến khai nhận bản thân nghiện ma túy nên đến xã Sông Rai mua gói ma túy trên.
Với giá 300.000 đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch về sử dụng dần thì bị bắt.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng truy nã Phạm Minh Tân, 35 tuổi, để điều tra làm rõ hành vi đánh bạc.
Chiều ngày 4 tháng 2 năm 2018, đối tượng Phạm Minh Tân cùng 10 đối tượng khác tham gia đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức sóc đĩa tại một rẫy bỏ hoang ở ấp Dốc Mơ Ba, xã Gia Tân 1 thì bị lực lượng công an phát hiện.
Công an huyện Thống Nhất đã khống chế được 10 đối tượng cùng 9,7 triệu đồng trên chiếu bạc.
Và các dụng cụ dùng để đánh bạc, còn Tân đã nhanh chân tẩu thoát.
Do quá trình truy bắt Tân không có kết quả nên ngày 19 tháng 11 năm 2000.
Công an huyện Thống Nhất ra quyết định truy nã toàn quốc về hành vi đánh bạc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào đầu tháng 5 năm 2021, Công an huyện Thống Nhất đã bắt được Phạm Minh Tân.
Khi đang lẫn trốn trên địa bàn huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục sẽ là thông tin về hạ tầng giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, theo thống kê của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, trên địa bàn của thành phố còn tồn tại 58 điểm ngập.
Do đó, từ nay cho đến cuối năm, thành phố sẽ khởi công 12 dự án.
Trong đó, 11 dự án xây dựng cải tạo hệ thống thoát nước.
Các tuyến đường để chống ngập và đảm bảo vệ sinh môi trường.
Thành phố Thủ Đức sẽ có 3 dự án lớn được khởi công.
Gồm dự án đường số 8 ở phường Phước Bình.
Lắp đặt cống thoát nước, thảm nhựa mặt đường với tổng vốn 120 tỷ đồng.
Dự án tại đường Nguyễn Duy Trinh tổng mức đầu tư lên đến 300 tỷ đồng.
Dự án cải tạo cống thoát nước giảm ngập đường Lã Xuân Oai có tổng vốn đầu tư hơn 35 tỷ đồng.
Còn tại quận 11 có hai dự án với tổng số vốn hơn 100 tỷ đồng.
Gồm dự án đường hàng Hải Nguyên, dự án rạch Đầm Sen.
Quận 6 có một dự án 100 tỷ đồng là dự án đường Lý Chiêu Hoàng.
Quận 5 khởi công dự án đường Triệu Quang Phục, tổng vốn đầu tư gần 61 tỷ đồng.
Quận 12 có dự án đường Tô Ký gần 78 tỷ đồng.
Huyện Hóc Môn có dự án đường Dương Công Khi.
Huyện Củ Chi có dự án đường Hương Lộ 2.
Ngoài 11 dự án này, thành phố cũng sẽ khởi công xây dựng nhà máy xử lý nước thải Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Có giá trị 307 triệu đô la Mỹ.
Đây là gói thầu quan trọng nhất của dự án vệ sinh môi trường giai đoạn 2.
Từ nay đến cuối năm, Sở Xây dựng tp hcm xác định kế hoạch thực hiện chương trình giảm ngập.
Xử lý nước thải, đảm bảo vận hành hiệu quả hệ thống thoát nước hiện hữu trên địa bàn thành phố.
Hoàn thành dự án giải quyết ngập do triều khu vực tp hcm giai đoạn 1, tổng vốn gần 10.000 tỷ đồng.
Xin được tiếp tục với lĩnh vực về văn hóa.
Quý vị thân mến, một sự kiện nghệ thuật đáng chú ý tại thành phố Hồ Chí Minh trong tuần qua.
Là không gian trưng bày những tác phẩm gốm và tranh thơ tranh khổ lớn của cặp đôi nghệ sĩ Lê Triều Điển và Hồng Lĩnh.
Cái tên 50, 70, 80 của triển lãm nhằm kỷ niệm quãng thời gian nửa thế kỷ mà hai vợ chồng đã đồng hành trong cuộc sống và cả trong nghệ thuật.
Hai nghệ sĩ U80 đã dành cho Sáng Phương Nam cuộc trò chuyện về mối kết giao đặc biệt này.
Gắn với ba số năm trùng hợp trong hành trình sống của vợ chồng nghệ sĩ Lê Triều Điển và Hồng Lĩnh.
Nhà thơ họa sĩ Hồng Lĩnh tròn 70 tuổi và người bạn đời họa sĩ Lê Triều Điển cũng vừa qua tuổi.
năm mươi năm đồng hành trong nghệ thuật được họa sĩ hồng u tám mươi trồng lợn đồng hành trong nghệ thuật

Bằng cuộc triển lãm này. Trên cái chặng đường dài như thế đó mà để có một cái cuộc.
Sống nghệ thuật hôm nay là tương đối sạch sẽ, xuất hiện tác phẩm ở trong nước và quốc tế thì tôi mới.
Thầm hai vợ chồng nghĩ làm một cái cuộc để cảm ơn hết tất cả mọi người trên cái đường làm nghệ thuật.
Gặp nhau từ hội mỹ thuật, anh em họa sĩ, đồng nghiệp, báo chí, đài, những nhà sưu tập các gallery.
Những nhà sưu tập thế giới, thì tất cả những người thưởng ngoạn thích yêu mỹ thuật của thành phố hay.
Là ở trong nước hay là cả nước ngoài thì chân thành cảm ơn hết để mình có hoàn thành được một cái cuộc.
Sống nghệ thuật hôm nay. Tranh thì mỗi người nó có một vẻ và mỗi người có một cái thẩm mỹ riêng.
Mỗi người có một cái nhìn nghệ thuật riêng.
Thì nó phù hợp, thích hợp cho người nào ở trong cái gu nào, trong cái trường phái, trong cái xu hướng nào.
Thì cái đó là mỗi người đều có cái không gian nghệ thuật của riêng mình.
Họa sĩ Lê Triều Điển đã có sáng tác từ năm 1965.
Tuy nhiên, lối vẽ phóng khoáng miên man của ông phải đến đầu năm 2000 mới bắt đầu được chú ý và đánh giá cao trong giới hội họa.
Còn ngược lại, người bạn đời Hồng Lĩnh lại bắt đầu với thơ ca, rồi sau đó tập vẽ tranh.
Những bức họa khổ lớn dài 10 đến 11 mét do hai vợ chồng sáng tác, khắc họa rõ nét sự phối hợp ăn ý, tâm giao hài hòa.
Đề tài thiên nhiên và con người qua các tác phẩm trong 50, 70.
Đến từ chiêm nghiệm giai đoạn hơn một năm đất nước và thế giới chống chọi với dịch bệnh Covid.
Cái cuộc triển lãm này giống như là mình tạ ơn đời.
Tạ ơn mọi người, tạ ơn bạn bè, tạ ơn cuộc sống đã cho mình sống là làm việc.
Mong muốn rằng cái Covid chóng qua để cho các cuộc triển lãm, các cuộc giới thiệu tác phẩm được đông đảo quần chúng tham dự.
Cái sức mạnh của hai vợ chồng đó là tụi tôi tương quan với nhau thì tụi tôi mạnh.
Và tụi tôi hiện nay giờ phút này vẫn còn vẽ, vẫn còn sáng tác.
Và vì cái dịch Covid chứ không, nước ngoài nó vẫn mời nhiều cuộc triển lãm ở nước ngoài sắp tới. Quý vị thân mến, vừa rồi là những cập nhật ở trong Sáng Phương Nam. Còn bây giờ Đà Duy xin được mời tất cả quý vị cùng tiếp tục theo.

và những cập nhật có trong sáng phương nam
còn bây giờ là duy xin được mời tất cả quý vị cùng tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước
Kiểm tra tải trọng phát hiện phương tiện chở hàng quá tải trọng gần 50%. Dù chở hàng siêu trọng nhưng tài xế không có giấy phép lưu hành hàng siêu trọng.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo